Tiến Hóa và Lê Văn An đều trú tại Thanh Hóa. Trước đó, Công an thành phố Thanh Hóa nhận được tin báo có hai nhóm đối tượng đi xe máy bịt mặt đến nhà một người dân ở đường Lạc Long Quân, phường Đông Vệ, dùng súng quân dụng bắn vào nhà.
Rất may thời điểm đó trong nhà không có người nên không ai bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan công an đã nhanh chóng điều tra làm rõ và xác định 5 đối tượng nói trên chính là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận được một đối tượng chỉ đạo dùng hai khẩu súng để bắn cảnh cáo vì liên quan đến việc không nhường đấu thầu đất.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đã bàn giao vụ việc cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Một đường dây sản xuất mũ bảo hiểm giả các thương hiệu nổi tiếng quy mô lớn trên địa bàn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá.
Đêm ngày 11 tháng 4, qua kiểm tra đột xuất một kho hàng trên đường Liên khu 2, 10, quận Bình Tân, lực.
Phát hiện các đối tượng đang sản xuất mũ bảo hiểm giả mạo một số thương hiệu nổi tiếng.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ các đối tượng liên quan và hàng nghìn tăng vật, phương tiện, nguyên liệu dùng để làm giả mũ bảo hiểm.
Chiều nay, Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm đếm tang vật, đồng thời mở rộng điều tra.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc trong các bản tin tiếp theo.
Còn tại Trà Vinh, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh cùng các lực lượng liên quan vừa bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển gần 3.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Qua kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 51G 41598 do Nguyễn Hoàng Phụng trú tại huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong xe ô tô có 2.830 bao thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Hero và Z nên tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang.
Bước đầu Phụng khai nhận trở thuê số thuốc lá trên từ huyện Đức Huệ, tỉnh Long An về huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh để giao cho khách.
Khi đi đến địa điểm nêu trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết tính từ 6 giờ đến 18 giờ hôm nay ngày 12 tháng 4, Việt Nam ghi nhận thêm 9 ca mắc COVID-19 mới.
Ghi nhận tại Hà Nội, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Kiên Giang. Đây là các ca bệnh nhập cảnh được cách ly ngay.
Cũng theo Bộ Y tế, trong ngày hôm nay.
Có 16 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Như vậy là tính đến 18 giờ chiều nay, Việt Nam có tổng cộng 1.570 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó, số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay là 910 ca.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành.